Ngày 30 tháng 10 tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài, hãng hàng không giá rẻ Vietjet khai trương hai đường bay mới giữa Hà Nội Huế và Hà Nội Đài Bắc.
Đường bay Hà Nội Đài Bắc khai thác hàng ngày từ 30 tháng 10 năm 2016, thời gian bay mỗi chặng khoảng 3 giờ.
Chuyến bay khởi hành từ Hà Nội lúc 14 giờ 05 và đến Đài Bắc lúc 18 giờ theo giờ địa phương.
Chiều ngược lại khởi hành lúc 19 h 10 theo giờ địa phương từ Đài Bắc và tới Hà Nội lúc 21
Đường bay Hà Nội Huế khai thác khứ hồi hàng ngày từ mùng 1 tháng 11 năm 2016, thời gian bay mỗi chặng khoảng 1 giờ 10 phút.
Chuyến bay sẽ khởi hành từ Hà Nội lúc 12 giờ 35 phút và đến Huế lúc 13 giờ 45 phút. Chiều ngược lại khởi hành lúc 14 giờ 20 phút từ Huế và tới Hà Nội lúc 15 giờ 30 phút.
Việc mở thêm hai đường bay mới từ Hà Nội đến Huế, Hà Nội Đài Bắc nhằm đáp ứng nhu cầu di chuyển bằng đường hàng không được thuận tiện hơn.
Bên cạnh đó, mở ra cơ hội du lịch của người dân và du khách.
Góp phần thúc đẩy giao thương.
Và hội nhập trong khu vực.